Trong sáng nay, các địa phương trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt ra quân kiểm tra, xử lý tình trạng người dân.
Không tuân thủ công tác phòng chống dịch theo chỉ thị 16 của chính phủ, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Góc đường Dương Quảng Hàm, Nguyễn Thái Sơn, phường 5, quận Gò Vấp là một trong những điểm nóng.
Về tình trạng buôn bán lấn chiếm lòng lề đường.
Từ khi được chính quyền tuyên truyền nhắc nhở, giờ đây khu vực này đã ngưng toàn bộ hoạt động buôn bán, tuân thủ công tác phòng chống dịch. Chấp hành chỉ thị thôi chứ biết làm nào.
Toàn cả nước chứ không phải đâu mà riêng mình mình. Không có người dân bây giờ nhiều người cũng khổ lắm, chứ không phải là sướng đâu. Bị 2 tuần này là tiền phòng trọ, tiền mặt bằng, ăn uống hàng ngày, rồi con cái ăn học.
Phía sau chợ Gò Vấp, một phụ nữ ngồi trên vỉa hè bán rau củ quả đã bị tịch thu một phần hàng hóa.
Yêu cầu không được buôn bán.
Đồng thời lực lượng chức năng nhắc nhở người dân không ra ngoài.
Khi không có việc thật sự cần thiết.
Điểm mới trong đợt quyết tâm phòng chống dịch đợt này của thành phố Hồ Chí Minh là tăng thêm một số nội dung.
Theo chỉ thị 16, dừng hoạt động bán đồ ăn mang về, dừng xe ôm công nghệ, xe ôm truyền thống.
Và cả bán vé số dạo.
Trong đó cũng có nội dung xử lý người dân khi ra đường mà không có việc cần thiết.
Tuy nhiên, việc áp dụng vào thực tiễn gặp không ít khó khăn.
Để mà xử phạt được những người ra đường mà không mua những cái lương thực.
Thực phẩm thiết yếu thì cái này cũng là một cái khó.
Tuy nhiên thì cũng hy vọng là những người dân ở trên địa bàn.
Phường 5 và những người dân ở trên thành phố nhận ra được cái nguy hiểm của bệnh dịch.
Rất là hoan nghênh là cái chỉ thị này.
Rất đúng, mình thực hiện trong gia đình mình mà muốn đi cái gì.
Mình mua thuốc men hay là mua thực phẩm ăn uống là những cái gì mà trong gia đình.
Mình cần thiết thì mình đi.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban nhân dân các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm tụ tập quá ba người, tập thể dục tại công viên.
Với số tiền xử phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
Ngoài ra nhiều địa phương cũng lập hàng rào, yêu cầu người dân ở nhà.
Chung tay cùng chính quyền thành phố phòng chống dịch bệnh.